Và qua chính những ví dụ điển hình mà chúng tôi nhắc đến trong phóng sự vừa rồi, có thể thấy hiệu quả của đề án này là một trong những bước tiến đáng phấn khởi.
Và không thể phủ nhận là thành tiệu của ngành y tế trong công cuộc nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, hướng tới sự hài lòng của người bệnh.